Từ khi thành lập đến nay, Trung tâm nuôi dưỡng tâm thần người có công và xã hội tỉnh Hải Dương.
Luôn là địa chỉ tin cậy giúp người bệnh tâm thần phục hồi chức năng.
Hòa nhập cộng đồng, trở về với gia đình và người thân.
Trung tâm nuôi dưỡng tâm thần người có công và xã hội Hải Dương hiện có trên 400 bệnh nhân.
Bệnh nhân tâm thần thường không kiểm soát được hành vi của mình.
Có thể gây nguy hiểm cho người xung quanh.
Để thực hiện tốt công tác quản lý, chăm sóc, nuôi dưỡng người tâm thần.
Trung tâm thường xuyên thăm nắm tâm tư tình cảm của bệnh nhân.
Tích cực tư vấn đối với gia đình và bệnh nhân để giữ mối liên hệ chặt chẽ.
Giữa trung tâm và gia đình trong công tác điều trị, chăm sóc, nuôi dưỡng. Đi vào trung tâm thì nói chung cán bộ công nhân viên đấy là tận tình chăm sóc bệnh nhân hết mức ấy. Hàng tháng thì kiểm tra sức khỏe của bệnh nhân một hai lần, đầu tháng và cuối tháng. So với cái thời kỳ đầu bị bệnh ấy thì nói chung là.
Ngoài ra, trung tâm còn chú trọng thăm khám sức khỏe.
Ra phác đồ điều trị cho từng đối tượng.
Đẩy mạnh công tác phục hồi chức năng thông qua lao động trị liệu, tăng gia sản xuất.

ra phác đồ điều trị cho từng đối tượng đẩy mạnh công tác phục hồi chức năng thông qua lao động trị liệu tăng gia sản xuất

ngoài ra trung tâm còn chú trọng thăm khám sức khỏe đẩy mạnh công tác phục hồi chức năng thông qua lao động trị liệu tăng gia sản xuất